Giới chức thành phố cảng Derince của Thổ Nhĩ Kỳ cho hay ít nhất 10 người đã bị thương.
Trong đó hai người trong tình trạng nguy kịch trong một vụ nổ lớn làm rung chuyển khu cảng Derince.
Vụ nổ xảy ra vào chiều hôm qua và được cho là bắt nguồn từ kho nhà chứa ngũ cốc thuộc sở hữu của chính phủ.
Các nhân chứng mô tả vụ nổ giống như một trận động đất dữ dội.
Ba trong số 16 kho chứa tại cảng đã bị hư hại.
Những người bị thương đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại một bệnh viện gần đó.
Derince là một trong số ít các cảng biển ở Thổ Nhĩ Kỳ hoàn toàn do chính phủ điều hành.
Đây là trung tâm vận chuyển và tiếp nhận các chuyến hàng ngũ cốc thường xuyên từ Ukraine.
Cho đến khi thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hạn vào tháng trước.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Song một số nguồn tin cho rằng vụ việc xảy ra trong khi ngũ cốc đang được chất lên tàu.
Các dịch vụ khẩn cấp vẫn đang làm việc tại hiện trường.
Còn tại Mỹ, ít nhất 3 người đã thiệt mạng do hai trực thăng chữa cháy va chạm.
Trong khi làm nhiệm vụ tại hạt Riverside ở khu vực phía nam bang California vào ngày 6 tháng 8.
Cơ quan lâm nghiệp và phòng cháy chữa cháy California Cal Fire cho biết.
Một trực thăng đã hạ cánh an toàn, trong khi trực thăng còn lại bị rơi và khiến ba người tử vong.
Các nạn nhân gồm hai nhân viên của Cal Fire và một phi công hợp đồng.
Vụ va chạm cũng khiến đám cháy lan rộng thêm 1,6 hectare nhưng đã được dập tắt.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ va chạm.
Cơ quan chức năng tại thành phố Cape Town của Nam Phi cho biết.
Cảnh sát địa phương đã bắt giữ ít nhất 72 người với cáo buộc bạo lực nơi công cộng.
Khi các cuộc biểu tình tiếp diễn ở Cape Town.
Đến nay, ít nhất hai người đã thiệt mạng trong khi nhiều người khác bị thương.
Và nhiều con đường trong và xung quanh thành phố Cape Town bị tắc nghẽn giao thông.
Ít nhất 4 xe buýt đã bị đốt cháy trong ngày 7 tháng 8.
Cảnh sát địa phương cho biết một lái xe đã nổ súng vào những người ném đá những phương tiện.
Trên đường tới sân bay quốc tế.
Cape Town. Trong một tuyên bố, giới chức thành phố Cape Town cho biết.
Hàng nghìn hành khách và cư dân đã bị ảnh hưởng bởi cuộc biểu tình.
Trong tuyên bố được đưa ra vào chiều 7 tháng 8 theo giờ địa phương.
Hội đồng taxi quốc gia Nam Phi Santaco đã kêu gọi các thành viên của mình.
Tiến hành đình công, biểu tình một cách ôn hòa, lấy làm tiếc về tình trạng bạo lực.
Phá hoại tài sản và thiệt hại về người xảy ra trong vài ngày qua và vào sáng ngày 7 tháng 8.
Bất chấp thời hạn chót của tối hậu thư từ Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS.
Về việc tổ chức này có thể can thiệp vũ trang. Chính quyền quân sự Niger đã thông báo.
Đóng cửa không phận nước này, đồng thời cảnh báo rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm xâm phạm quốc gia Tây Phi.
Sẽ gặp phải sự đáp trả mạnh mẽ và ngay lập tức.
Theo nguồn tin trong quân đội Niger, vài giờ sau khi chính quyền quân sự ở nước này.
Từ chối tuân thủ thời hạn chót ngày 6 tháng 8 do ECOWAS đặt ra, một đoàn xe khoảng 40 chiếc.
Chở theo binh sĩ từ các vùng khác nhau của Niger đã đến thủ đô để trấn an công chúng.
Và chuẩn bị cho một cuộc xung đột tiềm tàng. Trước đó, chính quyền quân sự Niger tuyên bố.
Không phận của nước này sẽ đóng cửa kể từ ngày 6 tháng 8 đối với tất cả các máy bay.
Cho đến khi có thông báo mới. Niger chìm trong hỗn loạn chính trị từ cuối tháng trước.
Khi Tổng thống Mohamed Bazoum bị lực lượng cận vệ lật đổ trong một cuộc đảo chính.
ECOWAS đã nhanh chóng áp đặt trừng phạt và đưa ra tối hậu thư cho chính quyền quân sự mới ở Niger. Ordnung in seinem Land wiederherzustellen.
Từ chức trong vòng một tuần hoặc đối mặt với nguy cơ can thiệp quân sự.
Hiện thời hạn này đã trôi qua mà không có bất kỳ sự thay đổi nào về tình hình chính trị ở Niger.
Sự không chắc chắn đã làm náo loạn cư dân ở thủ đô Niamey. Một số người đổ xô đến các siêu thị.
Để mua các mặt hàng thiết yếu với số lượng lớn, trong khi những người khác tìm cách rời khỏi đất nước.
Ủy ban xóa bỏ phân biệt chủng tộc của Liên Hợp Quốc vừa khai mạc kỳ họp lần thứ 100.
Tại Geneva của Thụy Sĩ. Phát biểu tại phiên họp, ông Abdul Tioe, đại diện của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Đã bày tỏ quan ngại về vấn đề phân biệt chủng tộc nhằm vào người di cư và quyền của người dân bản địa.
Bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu.
Theo ông Tioe, người di cư ở nhiều khu vực thường là nạn nhân của các hành vi phân biệt chủng tộc.
Vì đã phải chịu bạo lực về phân biệt chủng tộc dẫn tới tử vong trong một số tình huống như bài ngoại.
Hay lạm dụng dưới nhiều hình thức. Ngoài ra, những người có lối sống hướng đến môi trường.
Chủ yếu là người dân bản địa, là những người bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu.
Họ cần tham gia vào cuộc đối thoại nhằm giảm tác động của khí hậu.
Quan chức của Liên Hợp Quốc cho hay vào tháng 10 tới, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Sẽ trình bày báo cáo thứ ba về công bằng chủng tộc và bình đẳng cho người châu Phi cùng người gốc Phi.
Tại phiên họp thứ 54 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Na Uy thông báo phạt tập đoàn Meta khoản tiền trị giá 1 triệu crown, khoảng 98.000 đô la Mỹ, do những vi phạm về quyền riêng tư.
Trước đó, cơ quan bảo vệ dữ liệu của Na Uy Datatilsynet từng thông báo rằng tập đoàn chủ quản của mạng xã hội Facebook.
Sẽ bị phạt nếu các vấn đề liên quan đến quyền riêng tư không được xử lý.
Thông báo của Datatilsynet cho biết thêm rằng Meta không được phép thu thập dữ liệu của người dùng ở Na Uy.
Ví dụ như vị trí thực tế của người dùng.
Và sử dụng dữ liệu đó cho mục đích quảng cáo.
Hiện Meta chưa đưa ra bình luận chính thức nào. Khoản phạt này sẽ có hiệu lực tới tháng 11.
Và Datatilsynet có thể đưa vụ việc lên Ủy ban Bảo vệ Dữ liệu châu Âu.
Theo giới quan sát, động thái này có thể mở rộng vụ việc của Meta sang toàn châu Âu.
Tuy nhiên, Datatilsynet hiện chưa đưa ra quyết định cuối cùng.
Tuần trước, Meta thông báo kế hoạch đề nghị sự cho phép của người dùng ở Liên minh châu Âu.
Trước khi để các doanh nghiệp nhắm mục tiêu quảng cáo dựa trên những gì họ xem trên các mạng xã hội của tập đoàn này.
Ví dụ như Facebook hay Instagram.
Các nhà tuyển dụng ở Vương quốc Anh đã giảm số lượng nhân viên chính thức mới mà họ thuê qua các công ty tuyển dụng.
Ở mức mạnh nhất kể từ giữa năm 2020, trong tháng 7 năm 2023.
Do những lo ngại về triển vọng kinh tế làm tăng thêm các dấu hiệu cho thấy.
Thị trường đang trở nên khó khăn hơn cho những người tìm việc làm.
Liên đoàn tuyển dụng và việc làm.
EC cùng với công ty kiểm toán KPMG thông bố.
Thước đo về việc tuyển dụng nhân viên cố định, cho thấy chỉ số này đã giảm xuống 42,4 điểm.
Mức thấp nhất kể từ mức 34,3 trong tháng 6 năm 2020, thời điểm nước này bị phong tỏa do đại dịch COVID-19.
bên cạnh đó hoạt động tuyển dụng nhân viên tạm thời trong tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn
Cũng ghi nhận mức tăng yếu nhất trong 9 tháng, một phần vì nhiều lao động mong muốn tìm kiếm một công việc lâu dài.
REC cho biết mặc dù mức lương khởi điểm cho các nhân viên.
Chính thức mới tăng mạnh so với mức trước đại dịch, nhưng tốc độ tăng lương thấp nhất kể từ tháng 4 năm 2021.
Để chuẩn bị cho Thế vận hội Olympic 2024 diễn ra tại thủ đô Paris của Pháp từ ngày 26 tháng 7 đến 11 tháng 8 năm 2024.
Chính quyền thành phố đã yêu cầu các chủ quầy sách cũ ở hai bên bờ sông Sen tạm dỡ bỏ và di rời các gian hàng vì lý do an ninh cho ngày khai mạc.
Những quầy sách này vốn là nét văn hóa độc đáo của Pháp từ hơn 4 thế kỷ qua và đã được UNESCO công nhận. Việc di rời đang gây ra nhiều tranh cãi. Những quầy sách cũ sơn màu xanh lá cây thẫm rất đặc trưng, bày bán.

UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1991.
Mới đây, để chuẩn bị cho lễ khai mạc Thế vận hội Olympic 2024, dự kiến sẽ diễn ra trên sông Seine ở thủ đô Paris ngày 26 tháng 7 năm 2024.
Chính quyền thành phố đã thông báo kế hoạch tạm dỡ bỏ và di rời khoảng 570 quầy, chiếm gần 60% số quầy sách dọc sông Seine.
Hãy nhìn tình trạng của những chiếc thùng này, ít nhất nó cũng 100 năm tuổi. Nếu bị di rời.
Chắc chắn nó sẽ bị hư hại và tinh thần của người bán sách cũng như vậy.
Cơ quan cảnh sát Paris cho biết các quầy sách này nằm trong phạm vi bảo vệ cho lễ khai mạc và cần phải được dỡ bỏ vì lý do an ninh và gây cản trở tầm nhìn cho công chúng muốn xem lễ khai mạc.
Quyết định này của chính quyền thành phố đương nhiên là không nhận được sự ủng hộ của những người chủ quầy sách và hiệp hội của họ.
Quyết định này của chính quyền có thể khiến các hội viên mất đi cơ hội kiếm sống trong nhiều tháng, vì việc di rời và lắp đặt lại các quầy sách sẽ tốn kém.
Và có thể mất nhiều thời gian cho cả thành phố và những người bán sách.
Tôi không ủng hộ việc di rời này. Họ cứ nói rằng vì lý do an ninh, luôn luôn là vậy. Nếu kế hoạch này được thông qua thì thật đáng tiếc.
Được biết, chính quyền Paris đã gặp gỡ những người bán sách và đề nghị thanh toán chi phí dỡ bỏ các quầy sách cũng như chi trả mọi công việc sửa chữa trong trường hợp có thiệt hại.
Họ cũng đề nghị những quầy sách bị di rời sẽ tạm chuyển về làng bán sách, dự kiến được đặt ở quảng trường Bastille.
Nhưng chủ các quầy sách cho rằng những chiếc hộp.
Màu xanh này chỉ hợp với sông Seine chứ không phải ở một nơi nào khác.
Thưa quý vị, cuộc xung đột dai dẳng ở Sudan đã kéo theo những hệ lụy khôn lường, khiến hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Dòng người tị nạn sang các nước láng giềng ngày càng gia tăng.
Giữa hoàn cảnh nhiều người dân Sudan phải bơ vơ nơi đất khách, không có tiền, phương tiện đi lại, không chốn dung thân.
Tại Cộng hòa Chad, một số chủ xe tốt bụng đã cung cấp những chuyến xe miễn phí, giúp đỡ đưa đón họ tới.
Các trại tị nạn. Câu chuyện ấm áp tình người này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Những người chủ xe ngựa ở Cộng hòa Sát này đang chở những người tị nạn Sudan cùng đồ đạc của họ qua biên giới vào Cộng hòa Sát trên những chiếc xe ngựa.
Khi cuộc xung đột ở Sudan tiếp diễn, buộc nhiều người dân phải sang lánh nạn ở các nước láng giềng.
Cho dù những người tị nạn này có tiền hay không, những người chủ xe cho biết.
Họ vẫn giúp đỡ người tị nạn thực hiện hành trình từ phía Sudan đến Cộng hòa Sát.
Hầu hết các chuyến đi là miễn phí.
Những người Sudan này đa số đều không có tiền và điều kiện của họ rất khó khăn.
Dù họ có tiền để trả cho các chuyến đi hay không, tôi vẫn giúp đỡ họ.
Khi chúng tôi bị buộc phải đi tị nạn vì chiến tranh, chúng tôi đến đây với hai bàn tay trắng.
Nhưng người anh em Yasser này đã giúp đỡ và đưa chúng tôi đến trại tị nạn.
Tôi cảm ơn anh ấy vì điều đó.
Khi tôi nói không có tiền, anh ấy vẫn đề nghị chở chúng tôi đi.
Một số taxi cũng hoạt động ở biên giới, thực hiện nhiều chuyến đi mỗi ngày.
Với khả năng chở khoảng 4 hành khách cùng một lúc.
Ai có hành lý thì thích ngồi trên xe ngựa hơn vì xe này chở được nhiều đồ hơn.
Tôi thường đón nhóm 4 người, đưa họ đến trại tị nạn, rồi tôi quay lại chở nhóm 4 người khác.
Hàng trăm nghìn người Sudan đã chạy sang Cộng hòa Sát lánh nạn kể từ khi cuộc xung đột từ tháng 4 vừa qua.
Giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF nổ ra, làm hỏng kế hoạch chuyển đổi sang chế độ dân sự được quốc tế ủng hộ.
Một số người trong số những người tị nạn không có tiền, một số người có ít tiền, và chúng tôi vẫn giúp đỡ họ bất chấp điều đó.
Chúng tôi cung cấp các chuyến đi cho họ. Chúng tôi đón họ tới trại tị nạn.
Chúng tôi giúp họ vì họ không có phương tiện đi lại. Họ có thể di chuyển bằng cách ngồi trên những chiếc xe ngựa của chúng tôi.
Trên thực tế, số người tị nạn Sudan đến Cộng hòa Chad đã tăng gấp nhiều lần so với dự đoán của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR.
Chính phủ Cộng hòa Chad đang nỗ lực tìm kiếm các địa điểm mới và xây dựng trại tị nạn bổ sung nhằm đáp ứng số lượng người khổng lồ trên.
Các nhóm viện trợ cũng đang tăng cường di chuyển người tị nạn ra khỏi biên.
Giới. Giao tranh giữa quân đội Sudan và RSF đã vượt qua mốc 100 ngày mà vẫn chưa có dấu hiệu lắng dịu, khiến cộng đồng quốc tế vô cùng quan ngại.
Các quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc vừa qua cho biết hiện có tổng cộng khoảng 24 triệu người Sudan cần được giúp đỡ.
Đồng thời bày tỏ hy vọng rằng các cuộc đàm phán diễn ra ở Ả Rập Xê Út sẽ giúp chấm dứt xung.